Tổ bầu cử số 6, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hồ Chí Minh do đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có buổi tiếp xúc với cử tri quận Bình Thạnh.
Nhiều cử tri bày tỏ sự phấn khởi trong kỳ họp vừa qua.
Quốc hội đã ban hành nhiều bộ luật quan trọng như luật phòng chống tắc hại của rượu bia.
Luật giáo dục sửa đổi, luật đầu tư công.
Công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng không có vùng cấm.
Đã được đẩy mạnh, nhiều vụ án tham nhũng lớn đã được đưa ra xét xử.
Bên cạnh đó, cử tri đã kiến nghị với Quốc hội, Chính phủ và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố.
Cần tăng cường công tác giám sát để các nội dung của kỳ họp sớm được đi vào cuộc sống.
Đối với thành phố, cần có các giải pháp để giảm ùn tắc giao thông, giảm ngập nước.
Xóa bỏ các dự án quy hoạch treo, chống thất thu thuế.
Đặc biệt, thành phố cần sớm ban hành các chế tài xử phạt đối với tình trạng xả rác bừa bãi ra đường.
và các kênh rạch, gây ảnh hưởng rất lớn đến môi trường và sức khỏe của người dân.